Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm cho biết vừa đấu tranh triệt phá hai băng nhóm cho vay nặng lãi.
Trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản bằng hình thức cho vay qua app, thu lời bất chính hàng tỷ đồng.
Băng nhóm thứ nhất do Phạm Văn Trường, sinh năm 1990, cư trú phường Tân Chánh Hiệp, quận 12 cầm đầu.
Trường đã xây dựng các website như linkedin.com, vaynhanhthantphôhôchiminh.net, hỗ trợ tài chính.com.
Tư vấn tài chính com có số hotline để người vay liên hệ.
Khi khách hàng có nhu cầu vay tiền điện đến, Trường và đồng bọn sẽ tư vấn các khoản vay cho khách.
Khi khách hàng đồng ý, các đối tượng sẽ cho người đến khảo sát công ty, nhà ở, tài sản của người vay.
Thẩm định hồ sơ rồi ký hợp đồng, giải ngân qua tài khoản ngân hàng do người vay cung cấp.
Thông thường, mỗi hồ sơ vay sẽ kéo dài trong 25 ngày.
Người vay phải chịu khoản phí dịch vụ từ 2 đến 5% số tiền vay và lãi suất vay đứng từ 1 đến 1,5% mỗi ngày.
Gấp từ 17,8 đến 26,8 lần lãi suất tối đa theo quy định.
Nếu trường hợp khách hàng vay lần đầu đóng lãi, trả gốc đúng hạn.
Thì lần thứ hai sẽ được cho vay tiền mà không cần thẩm định hồ sơ và tài sản.
Với phương thức thủ đoạn trên, các đối tượng đã thu lợi bất chính số tiền 273 triệu đồng.
Ngày 18 tháng 9, phòng cảnh sát hình sự đi bắt khẩn cấp bốn đối tượng Phạm Văn Trường, Phạm Văn Khu.
Phạm Hùng Cường và Đỗ Võ Hoài Nhân về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Băng thứ hai do Vũ Huy Hùng, sinh năm 1992, thường trú huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình cầm đầu.
Khi có người vay, các đối tượng yêu cầu người vay cung cấp ảnh căn cước công dân.
Ảnh và clip khỏa thân của người vay, Facebook của bố mẹ và bạn bè.
Sau khi người vay gửi đủ các yêu cầu trên thì đối tượng tiến hành giải ngân bằng hình thức chuyển khoản.
Đến tài khoản của khách vay hoặc đưa trực tiếp bằng tiền mặt.
Với lãi suất vay đứng vay trả góp từ 10 20 mỗi ngày.
Khi người vay không trả tiền thì các đối tượng sẽ đòi nợ bằng cách gọi điện thoại.
Nhắn tin đe dọa và đăng hình ảnh căn cước công dân, ảnh khỏa thân của người vay lên tài khoản mạng xã hội.
Ngày 21 tháng 9, phòng cảnh sát hình sự đã bắt khẩn cấp ba đối tượng trong băng này.
Và thu giữ vật chứng có liên quan đến hoạt động cho vay.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm sẽ tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ công an các tỉnh thành.
Truy xét số đối tượng liên quan để xử lý theo pháp luật.
Phối hợp với các đơn vị liên quan xác minh thông tin lai lịch những người vay tiền để mời làm việc.
Nhằm làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.